Là một phần trong chuỗi các cuộc tập trận hải quân Kavkaz 2016 đã được Bộ Quốc phòng Nga lên kế hoạch từ trước.
Tuy nhiên, thời điểm diễn ra tập trận khiến giới chức Ukraine lo ngại rằng các hoạt động quân sự có thể leo thang nhanh chóng thành một cuộc xung đột trực tiếp với Nga.
Những động thái trên diễn ra chỉ một ngày sau khi Moscow cáo buộc Kiev gây ra những vụ tấn công vũ trang phá hoại và cài gián điệp vào Crimea.
Tổng thống Putin đã chỉ trích chính quyền Ukraine mạnh mẽ nhất trong 2 năm trở lại đây khi cho rằng nước này có hành động khủng bố.
Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Đức vừa cho biết Đức đang nằm ở tâm điểm của chủ nghĩa khủng bố và để ứng phó với các nguy cơ.
Quân đội sẽ phối hợp chặt chẽ hơn với cảnh sát phòng tình huống xảy ra các vụ tấn công quy mô lớn.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức Ursula von der Leyen cho biết quân đội và cảnh sát Đức đã hợp tác ứng phó với thảm họa.
Chống các vụ tấn công kiểu 11 tháng 9 hay những mối đe dọa sinh hóa, đặc biệt trong bối cảnh tình hình đã có nhiều thay đổi hiện nay.
Theo người đứng đầu Bộ Quốc phòng, Đức từ lâu đã nằm ở tâm điểm của chủ nghĩa khủng bố và thực tế lực lượng an ninh nước này.
Phải sẵn sàng chuẩn bị cho những tình huống mới sau các vụ tấn công khủng bố ở Paris và Bruxelles.
Bà cho biết cảnh sát vẫn nắm trách nhiệm chính trong việc ứng phó với các cuộc tấn công.
Song quân đội có thể hỗ trợ trong trường hợp xảy ra tấn công đồng thời tại nhiều địa điểm.
Thay vì phải kêu gọi sự hỗ trợ của các quốc gia láng giềng.
Ai Cập vừa thông báo nước này và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã đạt được thỏa thuận sơ bộ về khoản vay 12 tỷ đô la Mỹ.
Khoản vay được kỳ vọng sẽ giúp tái khởi động nền kinh tế đang trì trệ của đất nước Bắc Phi này.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Ai Cập Tarek Ame cho biết khoản vay kỳ hạn 3 năm này. Khoản vay kỳ hạn 3 năm này là một phần trong chương trình trợ giúp kinh tế của Ai Cập trị giá 21 tỷ đô la Mỹ.
Ông Amr cho biết các cuộc thương lượng về khoản vay với IMF.
Được bắt đầu cách đây 4 năm và đã bị đình lại 2 năm trước.
Thỏa thuận trên cũng sẽ yêu cầu chính quyền Cairo tiến hành các cải cách kinh tế.
Chính phủ Ai Cập hy vọng khoản vay trên sẽ đóng vai trò phao cứu sinh trong bối cảnh nước này thiếu tài chính.
Thiếu nguồn dự trữ ngoại hối và nền kinh tế gặp khó khăn do nhiều năm bất ổn chính trị.
Dự trữ ngoại tệ và các nguồn thu chính mang lại ngoại tệ cho Ai Cập đã giảm trong vài năm qua.
Buộc chính phủ nước này phải tìm kiếm khoản vay của IMF nhằm bù đắp cho phần thiếu hụt này. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết.